Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có thông báo đánh giá về chất lượng ô nhiễm không khí trước và sau cơn mưa vàng vừa xuất hiện tại thủ đô Hà Nội.
Theo đó, thì chất lượng không khí của thủ đô đã được cải thiện rõ rệt.
Theo đó, Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết, trong thời gian từ ngày 27 tháng 9 đến ngày 2 tháng 10, chất lượng không khí tại Hà Nội tiếp tục có những diễn biến xấu.
Giá trị trung bình 24 giờ của thông số bụi mịn PM 2.5 đều vượt ngưỡng cho phép quy định tại quy chuẩn Việt Nam.
Tuy nhiên, từ ngày 3 tháng 10, chất lượng không khí đã tốt lên nhờ cơn mưa vàng xuất hiện vào sáng sớm cùng ngày.
Theo đó, giá trị trung bình 24 giờ của thông số bụi mịn PM 2.5 trong ngày 3 tháng 10 thấp hơn ngưỡng cho phép của quy chuẩn Việt Nam.
Đặc biệt trong và sau ngày 3 tháng 10, thời tiết tại khu vực Hà Nội đã có những thay đổi, có mưa và tốc độ gió cao hơn các ngày trước.
Đây là các điều kiện thuận lợi để phát tán và rửa trôi các hạt bụi trong không khí, vì vậy chất lượng không khí của thủ đô đã được cải thiện hơn.
Tổng cục Môi trường khuyến cáo trong những ngày tới cần tiếp tục theo dõi, cập nhật về tình hình ô nhiễm không khí để có những ứng phó phù hợp.
Trong những khoảng thời gian ô nhiễm không khí tăng cao, người dân nên hạn chế các hoạt động ngoài trời, cần sử dụng khẩu trang chống bụi.